Mưa rông vào đêm nay và sáng ngày mai vẫn còn có thể lặp lại tại khu vực phía Đông Bắc Bộ.
Sau đó thì mưa được dự báo là sẽ giảm xuống diện vài nơi.
Do rãnh thấp gây mưa đi qua Bắc Bộ suy yếu và đẩy dần lên.
Nhiệt độ cao nhất ngày mai tại các tỉnh ở phía Đông Bắc Bộ.
Giao động là từ 31 đến 34 độ.
Sang đến 2 ngày tiếp theo thì mưa chấm dứt, nhiệt độ sẽ tăng thêm khoảng 1 độ, đạt mức nắng nóng nhẹ.
Tại khu vực các tỉnh ở phía Tây Bắc Bộ có mưa rông trong đêm nay và ngày mai.
Cần đề phòng có lốc sét và gió giật mạnh trong cơn rông.
Sau đó thì mưa tạm giảm và sẽ xuất hiện trở lại vào ngày mùng 4.
Nhiệt độ cao nhất trong 3 ngày tới ổn định là từ 31 đến 34 độ.
Khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Trong ngày mai thì sẽ có mưa rào rải rác ở phần phía Nam.
Sang 2 ngày tới sẽ là trạng thái nắng giáo không mưa.
Nhiệt độ cao nhất phổ biến là từ 32 đến 35 độ.
Riêng vùng núi phía Tây các tỉnh Nghệ An đến Quảng Bình có nơi nắng nóng gai gắt.
Còn trên 37 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận phổ biến là ít mưa.
Phần phía Nam về chiều tối thì có thể xuất hiện mưa rào rải rác, có nơi có rông.
Nhiệt độ cao nhất tại các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Phần lớn không vượt quá mức là 35 độ.
Với khu vực Tây Nguyên, do ảnh hưởng của gió Tây Nam có cường độ trung bình.
Nên trong 3 ngày tới tiếp tục có mưa rông diện rộng vào chiều tối.
Cục bộ có thể xảy ra mưa vừa đến mưa to và rông.
Trong cơn dông cần đề phòng có gió giật mạnh.
Ban ngày thì có nắng gián đoạn với nhiệt độ là từ 29 đến 32 độ.
Ở Nam Bộ cũng có mưa rông về chiều tối trong những ngày tới.
Ban ngày thì có nắng gián đoạn.
Cục bộ có thể xảy ra mưa vừa, mưa to và rông.
Ngày nắng gián đoạn với nhiệt độ cao nhất ngày mai.
giao động là từ ba mươi một đến ba mươi bốn độ
34 độ, sau đó sẽ giảm nhẹ khoảng 1 độ.